Chiều nay bảy tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Do nước các sông suối dâng cao đã gây ngập lụt tắc đường tại 23 bản của 6 xã biên giới.
Tại hai xã miền núi Trường Xuân và Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, mưa lớn đã làm ngập các ngầm tràn.
Đoạn đường thấp trũng làm cô lập cục bộ một số vùng dân cư.
Tại huyện vùng cao Minh Hóa, đường từ trung tâm huyện đến nhiều xã cũng bị lũ dâng ngập.
Gây ách tắc giao thông, huyện Minh Hóa cho toàn bộ học sinh các cấp nghỉ học.
Ubnd tỉnh Quảng Bình yêu cầu các địa phương chủ động phương án ứng phó với mưa lũ.
Cấm người dân qua lại đánh bắt cá ở khe suối để bảo đảm an toàn.
Đặc biệt các địa phương phải bảo đảm lương thực.
Nhu yếu phẩm và chủ động di rời người dân đến nơi an toàn tại các nơi ngập lụt sâu và nguy hiểm.